Nhằm cung cấp những kiến thức chuyên môn cần thiết để bảo đảm việc triển khai chương trình sữa học đường an toàn và hiệu quả.
Sáng nay 28 tháng 10, Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm, các phòng giáo dục quận huyện đã phối hợp cùng công ty Vinamilk.
Tổ chức tập huấn cho gần 5 đại biểu là ban giám hiệu, cán bộ y tế, giáo viên.
Cùng đại diện hội phụ huynh học sinh của gần 2.000 trường mầm non và tiểu học trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh. Đề án sữa học đường thành phố Hồ Chí Minh triển khai theo hình thức đấu thầu một cách rộng rãi, công khai sau hơn một tháng xét thầu, thành phố đã lựa chọn công ty cổ phần sữa Việt Nam.
Phố Hồ Chí Minh đã triển khai khảo sát ý kiến của phụ huynh các trẻ mầm non về việc tham gia chương trình sữa học đường.
Và nhận được kết quả rất tích cực, với tỷ lệ đồng ý tham gia chương trình đều đạt trên 80%.
Chương trình sữa học đường đặc biệt ý nghĩa đối với các em có điều kiện khó khăn.
Phụ huynh chưa đủ điều kiện cho các em được uống sữa hàng ngày sẽ được uống sữa miễn phí.
Trong đó hỗ trợ nhà nước là 50% và doanh nghiệp cung cấp sữa là 50%.